Lực lượng công an tỉnh Đồng Nai vừa triển khai tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 6004D trên địa bàn thành phố Biên Hòa.
Để bảo vệ không cho người lạ vào trong nhằm phục vụ công tác khám xét.
Cùng với việc khám xét trung tâm, lực lượng công an đã tiến hành lấy thông tin từ các tài xế đang có mặt.
Đồng thời kiểm tra xe ô tô cá nhân cùng một số đăng kiểm viên.
Được biết, trung tâm đăng kiểm 6004D là trung tâm đăng kiểm cơ giới tư nhân thuộc công ty cổ phần ô tô Quốc Tuấn.
Ở thành phố Biên Hòa. Trong quá trình hoạt động, trung tâm này đã bị đình chỉ hoạt động do xảy ra sai phạm.